Công an tỉnh Quảng Trị vừa cho biết, trong lúc tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 1 đã phát hiện xe ô tô bán tải chở số lượng lớn gỗ chắc trái phép.
Theo đó, qua kiểm tra, xe ô tô do Trần Văn Tuyến, sinh năm 1983 ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng, công an tỉnh Quảng Trị phát hiện trên xe chở gần 2 tấn gỗ chắc.
Lái xe Trần Văn Tuyến khai nhận số gỗ chắc trên được thuê trở từ tỉnh Thừa Thiên Huế ra Nghệ An tiêu thụ.
Về nguồn gốc số gỗ, lái xe không xuất trình được các loại giấy tờ hợp lệ. Vụ việc hiện đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.